Trung Quốc nói dịch COVID-19 phức tạp nhưng vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Trung Quốc sốc mạnh với đợt dịch Omicron bùng phát mạnh.
Thông tin vaccine COVID-19 làm biến đổi gen là sai sự thật.
F0 sưng phù mặt vì thuốc trị COVID-19, ai uống cũng khỏi.
Bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai, 10 dấu hiệu cảnh báo cần đi khám hậu COVID-19.
Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Được định hình là kênh chuyên biệt về sức khỏe y tế, cùng đội ngũ phóng viên, biên tập viên trải dài cả nước.
Kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống sẽ gửi đến quý vị những thông tin mới nhất, chính xác nhất về tình hình dịch COVID-19.
Đầu tiên sẽ là thông tin mới nhất về ca mắc tại Trung Quốc đang ở mức báo động.
Cụ thể, đợt dịch COVID-19 bùng phát từ đầu tháng 3 này phức tạp.
Khiến công tác ngăn chặn, kiểm soát dịch bệnh gặp nhiều khó khăn hơn trước.
Tuy nhiên, dù khó khăn và tiến hành phong tỏa lên đến 30 triệu dân, Trung Quốc vẫn tự tin Omicron nằm trong tầm kiểm soát.
Cụ thể, theo cập nhật mới nhất từ ngày 1 đến 14 tháng 3, Trung Quốc đại lục ghi nhận 15.000 ca nhiễm mới ở 28 trên tổng số 34 tỉnh trên cả nước.
Tâm dịch hiện nay là tỉnh Cát Lâm ở vùng Đông Bắc, thành phố Thượng Hải và tỉnh Quảng Đông cũng là những nơi ghi nhận số ca nhiễm cao.
Tuy nhiên, giới chức y tế Trung Quốc khẳng định dịch bệnh vẫn nằm trong vòng kiểm soát.
Theo Tổng Giám đốc Văn phòng Y tế thuộc NHC, bà Jiao Jianhui, các biện pháp kiểm soát dịch bệnh ở Cát Lâm đang phát huy hiệu quả.
Số ca mắc tại tỉnh này đều là thể nhẹ hoặc không triệu chứng.
Chỉ có 6 trường hợp trong tổng số hơn 8.200 ca nhập viện ở Cát Lâm là chuyển biến nặng.
Bà Zhao Hui cho biết, đội y tế chuyên gia cấp trung ương đã được điều động tăng cường tới Cát Lâm ngay sau khi tỉnh này ghi nhận bùng phát lây nhiễm.
Họ sẽ phân loại số ca mắc dựa trên mức độ nghiêm trọng và cấp độ nguy cơ để từ đó điều đến các tầng bệnh viện khác nhau, giúp huy động và sử dụng nguồn lực y tế hợp lý.
Tại buổi họp báo, giới chức y tế Trung Quốc cũng nhấn mạnh yêu cầu hoàn tất tiêm chủng cho đối tượng người cao tuổi.
Wang Huiqing, chuyên gia trưởng phụ trách chương trình tiêm chủng tại Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Dịch bệnh Trung Quốc CDC cho biết.
Người già thường có hệ miễn dịch suy yếu, mắc bệnh nền và sự xuất hiện của biến thể Omicron gây ra tổn thất lớn hơn ở nhóm đối tượng này.
Tóm lại, đến thời điểm này, Trung Quốc không nên coi COVID-19 với Omicron là cảm lạnh thông thường.
Người cao tuổi cần tiêm đủ liều và tránh tụ tập đông người.
Song cũng nhấn mạnh Omicron đang gây ra tổn thất lớn.
Năm 2022 được coi là năm khó khăn đối với Trung Quốc khi 3 năm liên tiếp nước này phải hứng chịu hậu quả nặng nề từ làn sóng COVID-19 với nhiều loại biến thể mới.
Hàng nghìn ca nhiễm COVID-19 mới đã được báo cáo trong vài ngày trong đợt bùng phát lớn nhất trong khoảng 2 năm.
Mặc dù cả hệ thống chính trị, y tế, xã hội thực hiện toàn diện Zero Covid.
Làn sóng Omicron mới xuất hiện được coi là cú sốc mạnh với kinh tế Trung Quốc lúc này.
Trong hơn một năm, các nhà phân tích đã gợi ý rằng Trung Quốc sẽ không nới lỏng chính sách Zero Covid nghiêm ngặt của mình, ngay cả khi phần còn lại của thế giới mở cửa.
Nhưng giờ đây, rủi ro đó đang bùng phát trong thời gian thực khi các nhà chức trách trên khắp đất nước chạy đua để đóng cửa các thành phố.
Và dập tắt các vụ việc, không có gì đảm bảo rằng các biện pháp sau này sẽ hiệu quả đối với biến thể Omicron mới hơn và có khả năng lây nhiễm cao.
Tính đến nay đã có ít nhất 37 triệu cư dân đang bị phong tỏa dưới nhiều hình thức khác nhau.
Và lo ngại ngày càng gia tăng về suy thoái kinh tế từ các biện pháp kiểm soát nghiêm ngặt của Trung Quốc.
Ít nhất một công ty lớn nhà cung cấp Foxconn của Apple đã đình chỉ hoạt động ở Thâm Quyến trước khi chuyển sang một hệ thống vòng kín.
Nơi nhân viên sống trong khuôn viên trường có thể làm việc.
Vì trung tâm công nghệ đã bị khóa mềm sau khi ghi nhận 66 trường hợp COVID-19.
Một tiết lộ mới là chi phí của chiến lược Zero Covid của Trung Quốc sẽ tăng đáng kể khi lợi ích của nó giảm xuống.
Khi Bắc Kinh khó đạt được mục tiêu tăng trưởng GDP khoảng 5,5% đối với 2021.
Một con số đã là mục tiêu tăng trưởng chính thức thấp nhất của đất nước trong 3 thập kỷ.
Nhưng các nhà lãnh đạo Trung Quốc và ông Tập có thể lo lắng về triển vọng kinh tế vĩ mô trước đại hội đảng.
Theo Kassam của Viện Lowy.
Nếu được duy trì, các cuộc bãi khóa trên diện rộng có thể ảnh hưởng đến phúc lợi và sinh kế của những người dễ bị tổn thương hơn về kinh tế trong nước.
Những nhóm mà an ninh kinh tế là một phần trong trọng tâm được công khai rộng rãi của ông Tập qua hai nhiệm kỳ tổng thống đầu tiên của ông.
Điều đó có thể thấy chính phủ sẵn sàng tung ra các công cụ để hỗ trợ nền kinh tế trong năm nay hơn so với trước đây vì COVID-19 đang bùng phát mạnh.
Tóm lại, năm 2022 là một năm đầy thách thức đối với Trung Quốc.
Nếu tiếp tục thực hiện chính sách Zero Covid như thời điểm hiện tại.
Liệu còn phù hợp.
Chúng ta cùng chờ đợi những động thái mới nhất đến từ Chủ tịch Tập Cận Bình.
Cơn ác mộng Delta Cron cũng đang từng bước lại gần hơn với các nước.
Bộ Y tế Brazil hôm 15 tháng 3 thông báo.
Nước này phát hiện những trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng lai Deltacron.
Một chủng SARS-CoV-2 kết hợp giữa Delta và Omicron.
Nikkei Asia dẫn lời Bộ trưởng Y tế Marcelo Queiroga cho biết tại cuộc họp báo ngày 15 tháng 3.
Biến chủng Delta Cron cần được theo dõi.
Ông lưu ý các biện pháp phòng dịch bảo vệ cơ thể.
Trước các biến chủng trước, chẳng hạn như tiêm mũi vaccine tăng cường.
Vẫn có hiệu quả với biến chủng mới này.
Theo truyền thông phương Tây, giới chức y tế Brazil đã ghi nhận.
Hai trường hợp, bao gồm một người đàn ông 34 tuổi ở bang Amapa.
Và một người phụ nữ 26 tuổi ở bang Para, miền bắc nước này.
Delta Cron đã xuất hiện nhiều nơi khác trên thế giới.
Tại cuộc họp hôm ngày 9 tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Biến chủng lai này đã được ghi nhận ở Pháp, Hà Lan và Đan Mạch.
Người nhiễm biến chủng Delta Crohn ở Mỹ cũng xuất hiện.
Trong bản báo cáo đăng tải trên medRxiv.
Tuy nhiên cho đến nay, số ca mắc biến chủng Delta Cron.
Ở những khu vực này vẫn còn khá ít.
Các nhà nghiên cứu ở Cyprus là nhóm phát hiện ra Delta Crohn.
Hồi tháng 1 vừa qua.
Leondios Kostrikis, giáo sư khoa sinh học tại Đại học Cyprus cho biết.
Chủng này có dấu hiệu di truyền dấu Omicron trong bộ gen Delta.
Bloomberg đưa tin ngày 8 tháng 1.
Ban đầu, một số người nghi ngờ đây là kết quả của lỗi kỹ thuật.
Nhưng sau đó WHO và nhiều tổ chức khác đã công nhận sự tồn tại.
Của Delta Cron.
Hiện tại, thông tin chi tiết về biến chủng này, chẳng hạn mức độ.
Gây bệnh nghiêm trọng sau khi mắc vẫn chưa được tìm hiểu rõ.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
và gửi đến quý thính giả.
Cũng trong thời gian qua, trên mạng xã hội Hàn Quốc.
Đăng tải nhiều bài viết bằng tiếng Hàn Quốc.
Cáo buộc vaccine COVID-19 làm thay đổi DNA của con người.
Những bài viết này còn chia sẻ một hình ảnh cùng với tuyên bố.
Đây là hình ảnh của một con người bị biến đổi gen do vaccine COVID-19.
Mới đây chúng tôi đã đăng tải bài viết nhằm thông tin rõ cho người dân.
Cùng hiểu thông tin vaccine COVID-19 làm biến đổi gen là sai sự thật.
Bài viết này được đăng trên Facebook bằng tiếng Hàn này.
vào ngày 19 tháng 2 với nội dung.
Transhuman, con người lai biến đổi gen.
Vaccine COVID-19 làm thay đổi DNA của con người.
Và nó sẽ tiêu diệt loài người.
Đi kèm với bài viết là một bức hình ghép so sánh một hình ảnh lưu trữ.
Về ngôi biến đổi gen với một bức ảnh có vẻ là một em bé bị dị tật ở miệng.
Hình ảnh của bắp ngô đã được dán nhãn GMO hoặc sinh vật biến đổi gen.
Còn hình ảnh em bé được phủ lên với dòng chữ GMH.
Từ viết tắt của con người biến đổi gen, theo bài đăng.
Bài viết này được chia sẻ nhanh chóng trên mạng xã hội sau đó.
Và các bình luận cho các bài đăng này cho thấy.
Nhiều người dùng mạng xã hội đã bị đánh lừa.
Tuy nhiên, hãng thông tấn của Pháp AFP đã nhiều lần bác bỏ thông tin sai lệch.
Về việc vaccine COVID-19 thay đổi DNA của con người.
Hãng thông tấn này đã chứng minh được hình ảnh được đăng.
Trên các bài viết sai sự thật trên là một hình ảnh lấy từ kho ảnh stock.
Trước khi đại dịch diễn ra và đã được chỉnh sửa bằng kỹ thuật số.
Ông Arindam Basu, phó giáo sư tại Đại học Canterbury cho biết.
Vaccine mRNA và thực phẩm biến đổi gen là hai khái niệm hoàn toàn khác nhau.
Ông Basu giải thích cặn kẽ, thực phẩm biến đổi gen được sản xuất.
Bằng cách điều khiển mã di truyền hoặc DNA của các sinh vật.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Cũng cho biết trên trang web chính thức của mình rằng.
vaccine covid mười chín không có dịch bệnh
Không thay đổi hoặc tương tác với DNA của bạn theo bất kỳ cách nào.
Cơ quan này giải thích.
Vật chất di truyền được cung cấp bởi vaccine mRNA.
Không bao giờ đi vào nhân tế bào của cơ thể con người.
Đó là nơi DNA của con người được lưu giữ.
Vaccine COVID-19 vector virus cung cấp vật chất di truyền đến nhân tế bào.
Để cho phép tế bào của con người xây dựng khả năng bảo vệ chống lại COVID-19.
Tuy nhiên, virus vector không có bộ máy cần thiết.
Để tích hợp vật liệu di truyền của nó vào DNA của con người.
Vì vậy nó không thể thay đổi.
DNA của con người.
Một tìm kiếm ngược trên TinEye cho thấy.
Hình ảnh của em bé không bị dị tật ở miệng.
Đã được đăng tải trên mạng từ năm 2019.
Bức ảnh gốc được giới thiệu.
Trong bài báo này được xuất bản.
Bởi Nhật báo Quốc gia Ireland.
The Irish Examiner vào ngày 27 tháng 6 năm 2015.
Dưới đây là ảnh chụp màn hình so sánh.
Giữa hình ảnh trong các bài viết sai bên trái.
Và bức ảnh được xuất hiện bởi The Irish Examiner bên phải.
Như vậy sự thật đã rõ.
vaccine covid mười chín làm biến đổi trend

Và những hình ảnh quý vị nhìn thấy là sai sự thật.
Do đó mong muốn quý vị đừng quá hoang mang.
Hãy lắng nghe thật kỹ những thông tin.
Và xác thực chúng bằng nguồn tin chính thức.
Từ Bộ Y tế.
Ngay lập tức liên quan đến thuốc trị COVID-19.
Ai uống cũng khỏi.
Mới đây, tiến sĩ bác sĩ Dương Văn Trung.
Trưởng khoa ngoại tiết niệu, Bệnh viện Bưu điện.
Đang tư vấn cho rất nhiều F0 tại Hà Nội.
Quá trình tư vấn, anh gặp rất nhiều trường hợp.
Người dân do quá lo lắng trước dịch bệnh.
Đã tích trữ nhiều thuốc kháng sinh, thuốc kháng virus.
Trong đó có nhiều loại thuốc không rõ nguồn gốc.
Chưa được Bộ Y tế cấp phép.
Cụ thể, theo tiến sĩ bác sĩ Dương Văn Trung.
Về sử dụng thuốc kháng sinh, thuốc kháng virus.
Không có sự tư vấn của bác sĩ.
Gây nhiều hậu quả về sức khỏe.
Thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Thấy con của người thân khỏi covid mười chín.
Người bố ở Hà Nội cũng mua loại thuốc đó.
Cho con mình dùng khi cháu trở thành f.
Hậu quả bệnh nhi có biểu hiện.
Sưng phù mặt sau khi uống thuốc.
Qua sự việc này, tiến sĩ bác sĩ Trung nhấn mạnh.
Đây là vấn đề quá nguy hiểm.
Khi thuốc kháng virus là loại thuốc.
Cần kê đơn hoặc cần sự tư vấn.
Của bác sĩ mới được dùng.
Nhưng người dân lại tự ý mua sẵn tích chữ ở nhà.
Để uống phòng bệnh hoặc khi mắc covid mười chín.
Đem ra dùng.
Điều đáng nói nữa, không ít người mua cả thuốc.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, thuốc giả.
Rất có hại cho sức khỏe.
Cũng theo tiến sĩ bác sĩ Dương Văn Trung.
Covid-19 là do virus gây ra.
Nên phần nhiều là nhẹ và tự khỏi.
Bạn thấy các cháu bé đó.
Được cha mẹ cho uống thuốc kháng virus.
Rồi khỏi không có nghĩa là khỏi bệnh.
Vì uống thuốc kháng virus trên.
Bây giờ các bé đó không sao.
Nhưng sự phát triển lâu dài của các bé đó như thế nào?
Các bạn chưa biết được.
Về vấn đề tại sao thuốc kháng virus.
Phải cần có ý kiến của bác sĩ mới được dùng.
Tiến sĩ bác sĩ Trung lý giải.
Thuốc kháng virus là loại thuốc hoàn toàn mới.
Có một số tác dụng phụ không tốt.
Cho cơ thể, đặc biệt là trẻ em.
Do đó bác sĩ cần phải cân nhắc giữa lợi ích.
Của việc dùng thuốc và tác hại của nó.
Gây ra trên từng bệnh nhân cụ thể.
Lợi dụng tâm lý lo lắng của người dân.
Nhiều cá nhân đã giao bán các mặt hàng thuốc.
Điều trị virus xách tay từ Nga, Trung Quốc.
Về Việt Nam.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Đại học Y Hà Nội chia sẻ.
Một sai lầm của phụ huynh khi chăm sóc.
Trẻ mắc covid mười chín tại nhà.
Đó là đọc tin tức, nghe lời khuyên trên mạng.
Cho trẻ uống thuốc chống đông, chống viêm.
Cũng theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Hai thuốc được phụ huynh hỏi nhiều khác.
Là thuốc giảm nồng độ virus.
Trong cơ thể đường uống, đường truyền.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu nói thêm.
Đây là việc rất nguy hiểm.
Các nghiên cứu đã chứng minh.
Trẻ nhỏ khả năng đề kháng với virus tốt hơn.
Và các cơn bão cytokine ít hơn.
So với người lớn.
Chúng tôi không khuyến cáo phụ huynh mua thuốc hàng xách tay.
Của Trung Quốc, Nga, Nhật Bản cho trẻ.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng lưu ý.
F không tự ý dùng thuốc kháng virus.
Kháng sinh, kháng viêm khi chưa có chỉ định kê đơn.
Nếu vẫn còn tin vào những bài thuốc.
Trên mạng hay thầy lang Facebook.
Thì quý vị đang đánh cược mạng sống của mình.
Vào tay tử thần lúc nào không hay rồi đấy ạ.
Trước diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Nghệ An đang tiến hành giảm 30% học phí.
Học kỳ 1 cho học sinh do dịch COVID-19.
Đây cũng là tin vui cho những bậc phụ huynh.
Thất nghiệp hoặc bị ảnh hưởng bởi COVID-19.
Cụ thể, trong 4 tháng học kỳ 1 năm 2021.
Học sinh tỉnh Nghệ An được hỗ trợ.
Giảm 30% mức học phí.
Do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tiền giảm sẽ được trừ sang học kỳ 2.
Thông tin từ Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Nghệ An.
Cho biết, Hội đồng Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đã ban hành nghị quyết quy định cơ chế.
Hỗ trợ một phần học phí năm học.
2021 2022 cho trẻ mầm non.
và học sinh phổ thông trên địa bàn tỉnh.
Do ảnh hưởng dịch covid mười chín.
Đây là mức hỗ trợ cho học sinh toàn tỉnh.
trong học kỳ một năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Từ tháng 9 đến tháng 12 năm 2021.
Với học sinh mầm non công lập.
Mầm non, tiểu học ngoài công lập.
Học sinh trung học cơ sở.
Và học sinh bậc trung học phổ thông.
Và giáo dục thường xuyên cấp trung học phổ thông.
Tùy theo từng đối tượng.
Số học phí được miễn giảm cao nhất.
Là 84.000 đồng một tháng.
Dành cho học sinh thuộc khối mầm non công lập.
Mầm non, tiểu học ngoài công lập.
Các phường thuộc thành phố Vinh.
Trên toàn tỉnh Nghệ An, mức hỗ trợ là 30%.
Nguồn kinh phí thực hiện là ngân sách tỉnh.
Với dự kiến số tiền đề nghị hỗ trợ.
Hơn 40,5 tỷ đồng.
Nghị quyết này không áp dụng hỗ trợ đối.
Theo quy định tại Điều 1, Nghị định số 81/2021 NDCP. Trước đó, tại phiên họp.
Tháng 11 năm 2021.
Ubnd tỉnh đã thông qua dự thảo.
Nghị quyết quy định cơ chế hỗ trợ.
học phí học kỳ một năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Cho trẻ em mầm non.
Và học sinh phổ thông trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Mục tiêu xây dựng nghị quyết.
Nhằm chia sẻ, hỗ trợ với phụ huynh và học sinh.
Mức đóng học phí cho trẻ em mầm non.
Và học sinh phổ thông.
Trong giai đoạn khó khăn vì dịch covid mười chín.
Cán bộ văn phòng Sở Giáo dục Đào tạo.
Nghệ An cho hay.
trong năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi bốn
Dự kiến số tiền học phí thu theo quy định.
Là gần 336 tỷ đồng.
Liên quan đến kinh phí.
Cho 1.000 giáo viên hiện đang hợp đồng lao động.
Theo đối tượng Nghị định 06 từ tháng 1.
Năm 2022 đã không còn được.
Trung ương cấp, việc chi trả lương.
Gặp nhiều khó khăn, Sở Tài chính Nghệ An.
Đã có hướng dẫn tạm thời việc chi trả tiền lương.
Và chế độ cho nhóm giáo viên này.
Theo đó, các địa phương sẽ dùng.
Nguồn ngân sách chi sự nghiệp giáo dục năm 20.
Đã được giao để chi trả cho.
Số lao động hợp đồng trong chỉ tiêu còn thiếu.
Trong trường hợp số giáo viên.
Mầm non hợp đồng còn lại, ngoài.
Số chỉ tiêu được giao hưởng lương từ ngân sách.
Các trường mầm non ưu tiên sử dụng.
Từ nguồn thu nhập sự nghiệp của đơn vị để chi trả.
Các di chứng hậu COVID-19.
Đang là vấn đề được nhiều người quan tâm.
Vậy triệu chứng gì và khi nào bệnh nhân
Nên đến bệnh viện để thăm khám.
Hãy cùng lắng nghe chia sẻ về 10 dấu hiệu.
Cảnh báo cần đi khám hậu COVID-19.
Được bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai chia sẻ.
Sau khi khỏi bệnh, nếu có một trong số.
Các triệu chứng sau, người bệnh nên đi khám.
Đặc biệt với người bệnh có bệnh lý nền.
Mắc một trong các dấu hiệu trên.
Thì phải đến ngay bệnh viện để khám ngay.
Sốt nhẹ.
Khó thở.
Tức ngực.
Ho kéo dài.
5. Mệt mỏi.
Đau cơ.
7. Rối loạn nhịp tim.
8. Rối loạn tiêu hóa.
Huyết áp không ổn định.
Rụng tóc.
Để giảm tỷ lệ nhập viện do hậu COVID-19 gây ra.
Người dân nên chủ động khám sức khỏe.
Trong vòng 1 đến 3 tháng đầu sau khi khỏi bệnh.
Cần phải đi khám ngay sau khi khỏi bệnh.
Với nhóm sau.
Có bệnh lý nền.
Tuổi trên 60.
Khi mắc bệnh COVID đã từng phải điều trị.
Tại khoa cấp cứu, hồi sức tích cực.
Các đối tượng khác nhưng có triệu chứng nặng nề.
Hoặc bất thường phải đi khám ngay.
Tùy từng trường hợp cụ thể mà sau khi khám xong.
Bác sĩ sẽ cho chỉ định.
Làm các xét nghiệm phù hợp để chẩn đoán.
Thông thường sẽ cho người bệnh.
Làm xét nghiệm cơ bản như máu, nước tiểu, điện tim.
Chụp X quang tim phổi, siêu âm tim.
Và một số thăm dò sâu hơn nếu cần thiết.
Ví dụ cắt lớp phổi.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thu Hường.
Trưởng đơn nguyên phòng chống dịch covid mười chín.
Bệnh viện Thanh Nhàn cũng cho biết.
Nhiều trường hợp F không khỏi bệnh.
Sau khi ra viện có những tổn thương nhất định.
Các bệnh nhân đến khám di chứng covid mười chín.
Đa số người bệnh trên 60 tuổi.
Có bệnh nền, triệu chứng phổ biến.
Là mệt mỏi, khó thở, hụt hơi.
Thể lực giảm nhiều, mất tập trung.
Rối loạn giấc ngủ, một số người bị rối loạn tiêu hóa.
Theo bác sĩ Hường.
Covid-19 gây tổn thương đa cơ quan.
Di chứng có thể diễn biến nặng.
Khi không được khám và điều trị kịp thời.
Vì vậy, bác sĩ Bệnh viện Thanh Nhàn.
Khuyến cáo F là những người.
Có tiền sử bệnh lý nền đã dùng thuốc.
Chống đông, chống viêm, lưu ý tái khám.
Để đề phòng vấn đề hậu covid mười chín.
Trận mưa đá cục bộ diễn ra.
Vào chiều tối 15 tháng 3.
Tại khu vực bản Trang Trào Bá, xã Hua Bum.
huyện Nậm Nhùn, Lai Châu.
Gây ra nhiều thiệt hại về tài sản hoa màu.
Trong đó có hơn 30 lán đang phục vụ.
Công tác cách ly điều trị F.
Thông tin ghi nhận ban đầu.
Trận mưa đá kéo dài gần khoảng 1 giờ đồng hồ.
Cơn mưa diễn ra với cường độ lớn.
Và kích cỡ đá to đã gây thiệt hại.
Về hoa màu và tài sản.
Trong đó có hơn 30 nhà lán cách ly.
Điều trị f của học sinh và người dân.
Theo nhân chứng, khi mưa đá xảy ra.
Các thầy cô thuộc trường trung học cơ sở.
Bán chú Hua Bum, xã Hua Bum.
Huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Đã nhanh chóng di chuyển toàn bộ số học sinh f.
Tại các nhà lán về ở tạm nhà văn hóa của bản.
Được biết khu nhà lá này.
Do người dân ở bản xây dựng.
Để phục vụ việc cách ly và điều trị.
Cho bệnh nhân covid mười chín.
Tuy nhiên, trận mưa đá diễn ra khiến lớp bạt.
Ở trên bị thủng, hư hại nặng nề.
Ngay trong đêm diễn ra trận mưa đá.
Cán bộ xã đã phối hợp với bộ đội biên phòng.
Công an xã và các thầy cô giáo của trường.
Đưa học sinh F về nhà văn hóa của bản.
Để đảm bảo an toàn.
Sáng nay, các thầy cô giáo của trường.
Đã cùng với các lực lượng tại địa phương.
Tập trung hỗ trợ khắc phục hậu quả trận mưa đá.
Để tiếp tục đảm bảo cho công tác phòng chống dịch.
Toàn xã hiện đang có hơn 200 f.
Trong đó có hơn 100 f.
Là học sinh các cấp.
Với đặc thù là xã vùng xa.
Tập trung nhiều đồng bào dân tộc ít người.
Với điều kiện kinh tế chưa phát triển.
Nên công tác phòng chống dịch còn nhiều khó khăn.
Ngay lúc này.
Mỗi người dân hãy ý thức hơn về trách nhiệm cộng đồng.
Bạn có thể trở thành F0 bất cứ lúc nào.
Và đã nhiễm covid mười chín.
Không có chuyện bạn bất tử đâu ạ.
Rất có thể bạn sẽ bị tái nhiễm một chủng khác.
Như Omicron chẳng hạn.
Không ai có thể nói trước được điều gì.
Tuy nhiên hãy đeo khẩu trang, thực hiện 5K.
Là những lời khuyên chúng tôi nghĩ là tốt nhất.
Trong thời điểm hiện tại.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất.
Về biến thể này gửi tới quý vị trong những bản tin COVID-19.
Vào các khung giờ 17 h.
Và 6 giờ sáng hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe.
Đặc biệt là chú ý tuân thủ quy định 5K.
và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.